Hiện nay tại tỉnh Quảng Trị, nhiều đoạn trên tuyến đường dây cao thế bị mất an toàn do vi phạm hành lang tuyến.
Đặc biệt vào mùa mưa bão, số vụ chập cháy đứt đường dây lại tăng lên do cây trồng của người dân va quyệt vào đường điện.
Tình trạng trên không chỉ gây thiệt hại tài sản mà còn đe dọa nghiêm trọng đến tính mạng của người dân.
Đây là hiện trường vụ đứt đường dây 22 kV vừa xảy ra ngay trong khuôn viên trường mầm non.
Tại địa bàn huyện Cam Lộ khiến hơn 300 hộ dân địa phương bị mất điện.
Rất may không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do cây cao su của người dân va quệt vào đường dây, gây phóng điện và đứt dây. Điện lực cũng đã nhiều lần làm việc với chính quyền địa phương, với các hộ dân về.
Việc là giải tỏa và di dời cái cây cao su ra khỏi hành lang lưới điện. Tuy nhiên là cái việc này nó cũng là chưa thực hiện được triệt để, là do là có cái việc cấp đất giữa các hộ dân trồng cao su và đất hành lang lưới điện là có.
Đất chồng chéo lẫn nhau, cho nên một số dân là không chịu hợp tác để trong cái việc mà giải tỏa các cây cao su ra khỏi làng lưới điện. Từ năm 17 đến đây thì việc mà có một số khu vực ở xã Cam Tuyền này.
Điện lực không giải tỏa được các hộ dân trồng cao su dưới đường dây.
Thì nó sẽ dẫn đến là sự cố đứt dây nhiều lần.
Trong quá trình thực hiện cái dự án trồng cây cao su trên địa bàn thì.
Bà con đã trồng vào và hiện nay thì nó ảnh hưởng đến cái hành lang an toàn lưới điện.
Cho nên là trước mắt đối với địa phương thì chúng tôi đã làm và đang tiếp tục là làm công tác tuyên truyền vận động bà con.
Trước mắt để cho điện lực chặt các cây cối mà nó ảnh hưởng đến hành lang.
Để đảm bảo an toàn lưới điện, đồng thời là phục vụ cho cái việc mà sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Trên hệ thống đường dây 110 kV ở các huyện miền núi.
Tình hình người dân chặt cây lâu năm và đốt nương làm rẫy gần đường dây đang diễn ra liên tục và ngày càng gia tăng.
Từ đầu năm đến nay đã có hơn 90 vụ cây va quệt vào đường dây điện.
Gây đứt đường dây và mất điện cục bộ tại nhiều địa phương trong tỉnh.
chúng tôi là tăng trưởng
Chúng tôi là tăng cường công tác kiểm tra định kỳ ngày và đêm.
Kịp thời là phát hiện những khiếm khuyết trên đường dây và kịp thời phát hiện những nguy cơ.
Những cái địa bàn mà có những cái hoạt động đột xuất, đột biến của người dân.
Ví dụ giống người ta chuẩn bị làm một cái công trình gì đấy hoặc là người ta chuẩn bị trồng rừng.
Ủi rừng thì chúng tôi là có cái biện pháp gặp gỡ và can thiệp kịp thời.
Để không xảy ra cái hiện tượng là xâm phạm đến cái việc vận hành an toàn đường dây.
Trước những diễn biến bất thường của tình hình mưa bão.
Việc bảo đảm an toàn hành lang lưới điện càng trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Bên cạnh sự nỗ lực của các ngành chức năng tỉnh Quảng Trị.
Người dân cũng cần nâng cao nhận thức và ý thức bảo vệ hành lang lưới điện.
Trong quá trình sinh hoạt và sản xuất nhằm tránh những thiệt hại đáng tiếc.
Có thể xảy ra cho chính mình và những người xung quanh.